Bộ Thông tin và Truyền thông lần đầu tiên đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm.
Ngày truyền thống ngành thông tin và truyền thông, ngày 28 tháng 8 năm 1945, ngày 28 tháng 8 năm 2015.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã đến dự buổi lễ.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã gửi lãng hoa chúc mừng.
Ngày 28 tháng 8 năm 1945, Chính phủ Cách mạng Lâm thời nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Do Chủ tịch Hồ Chí Minh đứng đầu, tuyên cáo trước quốc dân đồng bào và thế giới.
Về việc thành lập chính phủ nước Việt Nam mới, giúp việc cho chính phủ cách mạng lâm thời Việt Nam.
Có 13 bộ, trong đó có Bộ Thông tin Tuyên truyền, Bộ Giao thông Công chính.
Tiền thân của Bộ Thông tin và Truyền thông ngày nay.
Trên cơ sở đó, ngày 19 tháng 2 năm 2016, Thủ tướng Chính phủ đã ký quyết định số 200.
Lấy ngày 28 tháng 8 hàng năm là ngày truyền thống ngành thông tin và truyền thông Việt Nam.
Nhìn lại 71 năm qua, nhất là trong 30 năm đổi mới, ngành thông tin và truyền thông.
Đã trở thành ngành tiên phong thực hiện đường lối đổi mới một cách sáng tạo với quyết sách.
Đi thẳng vào công nghệ hiện đại, số hóa đa dịch vụ.
Hiện mạng lưới bưu chính có 12.738 điểm, bán kính phục vụ bình quân đạt 2,93 km một điểm.
Số xã trong cả nước có báo Nhân dân đến trong ngày. Tỷ lệ phủ sóng di động trên toàn quốc đạt 95%.
Tổng doanh thu của các doanh nghiệp viễn thông năm 2015 đạt gần 526.500 tỷ đồng.
Nộp ngân sách 48.247 tỷ đồng. Tổng doanh thu công nghiệp công nghệ thông tin.
Năm 2015 đạt hơn 20 tỷ đô la Mỹ.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Trong thời gian tới, ngành thông tin và truyền thông cần tiếp tục quán triệt sâu sắc.
Tuyên truyền mạnh mẽ và sâu rộng nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Nâng cao hiệu quả quản lý các cơ quan báo chí, hoạt động xuất bản.
Thúc đẩy lĩnh vực bưu chính, viễn thông, internet, tần số vô tuyến điện phát triển mạnh hơn.
Nhanh hơn và hiệu quả hơn. Đặc biệt quan tâm chỉ đạo đẩy mạnh phát triển.
và ứng dụng công nghệ thông tin, đào tạo đội ngũ nhân lực.
Đẩy mạnh phát triển ứng dụng công nghệ thông tin. Đây là nhiệm vụ ưu tiên của cả hệ thống chính trị.
Và toàn xã hội, là nội dung quan trọng trong chiến lược, quy hoạch và kế hoạch phát triển.
Kinh tế xã hội của đất nước. Đồng thời tăng cường công tác đảm bảo an ninh, an toàn thông tin mạng.
Cũng là nhiệm vụ với nhiều thách thức rất lớn trong giai đoạn hiện nay.
Các cơ quan quản lý phải thường xuyên quan tâm xây dựng, đào tạo bồi dưỡng đội ngũ.
Những người làm công tác thông tin, truyền thông có phẩm chất chính trị vững vàng.
Có chuyên môn cao và đạo đức nghề nghiệp trong sáng.
Tăng cường kỷ luật kỷ cương, cùng với việc động viên khen thưởng thành tích tốt.
Cũng cần xử lý nghiêm những sai phạm trong hoạt động báo chí, những sai phạm.

Trong lĩnh vực thông tin và truyền thông.
Tại buổi lễ ghi nhận những đóng góp của ngành.
Thay mặt Chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã trao cờ thi đua của Chính phủ cho Bộ Thông tin và Truyền thông.